Thưa quý vị khán giả, bệnh hen suyễn có chữa khỏi được hay không?
Đâu là các loại thuốc xịt hen suyễn hiệu quả?
Dùng thuốc chữa hen suyễn cần lưu ý những gì?
Đó là những câu hỏi thường gặp ở nhiều người mắc phải căn bệnh này.
Theo các bác sĩ, điều trị hen suyễn cần phải chú ý đến các yếu tố sinh hoạt hàng ngày, thể lực của người bệnh.
Bằng nhiều cách khác nhau, người bệnh hoàn toàn có thể kiểm soát tốt các triệu chứng.
Nếu được điều trị đúng phác đồ.
Và để hiểu rõ hơn về bệnh hen suyễn, trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ có những tư vấn cụ thể về bệnh này.
Xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Thưa bác sĩ thì bệnh hen suyễn là gì và những cái triệu chứng biểu hiện cụ thể của bệnh ra sao?
Điều trị hen nó sẽ là một cái câu chuyện mà bệnh nhân sẽ phải điều trị lâu dài.
Không phải điều trị hết triệu chứng là bệnh nhân sẽ khỏi.
Mà chúng ta sẽ cần phải có những cái phác đồ điều trị cụ thể lâu dài để bệnh nhân có thể dự phòng được các cơn cấp.
Thế thì các cái triệu chứng của hen là gì?
Thì điển hình nhất, một bệnh nhân trước khi khởi phát cơn hen thì có thể xuất hiện những cái tiền triệu.
Tức là cái triệu chứng gợi ý báo trước.
Ví dụ như bệnh nhân có thể thấy hắt hơi này, sổ mũi này, hơi ngứa mắt, đỏ mắt.
Rồi khi mà bước vào cái cơn hen thực sự ấy, thì bệnh nhân sẽ thấy khó thở nhiều.
Khó thở thì.
Thở ra họ sẽ thở chậm hơn.
Những cái cơn khó thở này có thể kéo dài từ vài phút, vài chục phút hoặc có thể dai dẳng cả ngày không dứt.
Và thường cuối cơn thì bệnh nhân sẽ ho khạc đờm nhiều, đờm trắng dính.
Càng ho khạc đờm tốt thì bệnh nhân sẽ càng đỡ khó thở hơn.
Và cuối cùng là họ sẽ hết cái cảm giác khó thở đấy.
Thì đấy là những cái cơn hen điển hình.
Vậy thì những yếu tố nào khiến cơn hen suyễn khởi phát, thưa bác sĩ?
Thường thì chúng tôi thường gặp nhiều bệnh nhân bị dị ứng với các cái yếu tố ví dụ như là khói bụi, thuốc lá.
Đặc biệt là thuốc lá thì bệnh nhân có thể là trước đây từng hút thuốc lá.
Hoặc là bệnh nhân trong gia đình có người hút thuốc lá, trong cơ quan có người hút thuốc lá, người ta phải ngửi cái mùi khói thuốc đấy.
Và họ cảm thấy rất khó chịu hoặc là dễ bị ho, dễ bị khó thở khi mà ngửi mùi thuốc lá.
Thứ hai là yếu tố ô nhiễm môi trường.
Ví dụ như là cái nghề nghiệp của họ phải tiếp xúc với nhiều bụi, nhiều khói công nghiệp thì cũng dễ kích thích vào đường thở gây ra những cơn hen.
Thứ ba là cái bụi mạt nhà, tức là những cái con bọ li ti ở trong cái môi trường sống của chúng ta.
Những con bọ đấy nó có thể bám vào rèm cửa, chăn ga, gối đệm và nó đi vào trong cái đường thở, gây ra kích ứng đường thở.
Thứ tư là nấm mốc.
Ngoài ra thì cũng có một số yếu tố khác có thể khởi phát cơn hen có thể kể đến, ví dụ như là những cái viêm đường hô hấp trên.
Bệnh nhân bị viêm mũi xoang, viêm mũi dị ứng thì những cái virus vi khuẩn gây ra các triệu chứng của viêm mũi xoang, viêm mũi dị ứng có thể cũng kích thích cơn hen.
Một cái nữa đấy là về cái gắng sức.
Ví dụ một bệnh nhân mà người ta thường có thể bị khó thở sau khi người ta tập những bài tập thể dục thể thao gắng sức chẳng hạn, thì họ cũng có thể bị khởi phát cơn hen.
Nhiều người dân thì cũng đặt ra câu hỏi là hen suyễn có chữa được khỏi hẳn hay không?
Và hiện nay thì ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì đang có những cái biện pháp điều trị tối ưu nào đối với bệnh hen suyễn, thưa bác sĩ?
Chúng ta không bị ảnh hưởng bởi bệnh hen và cái đấy nó phụ thuộc vào việc mà chúng ta sẽ điều trị như thế nào.
Thế thì ở bệnh viện chúng tôi thì chúng tôi sẽ có những bác sĩ chuyên gia đầu ngành về các bệnh lý hô hấp nói chung và hen phế quản nói riêng.
Sử dụng những cái phác đồ cập nhật nhất của các tổ chức quản lý hen phế quản trên thế giới để có những loại thuốc tốt nhất cho bệnh nhân.
Các thuốc điều trị hen thì nó thường chia làm hai nhóm là các thuốc dự phòng cơn và các thuốc cắt cơn.
Các thuốc dự phòng cơn thì thường là những cái thuốc hít xịt có chứa corticoid cộng với lại các cái thuốc giãn phế quản tác dụng kéo dài, cụ thể là nhóm cường beta.
Thì các thuốc này nó sẽ giúp cho bệnh nhân duy trì được một cái đường thở thông thoáng, ít bị co thắt và khiến cho bệnh nhân ít nguy cơ bị những cơn hen cấp.
Nhóm thuốc thứ hai là nhóm thuốc cắt cơn, tức là cũng là các thuốc giãn phế quản và giảm viêm, nhưng các thuốc này có tác dụng sẽ nhanh hơn và sử dụng khi mà bệnh nhân lên cơn khó thở.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Khi không được kiểm soát bằng các thuốc chữa hen suyễn, bệnh hen suyễn có thể gây ra các vấn đề sức khỏe như mệt mỏi, ít vận động và tăng cân, công việc dở dang, khó tập trung, căng thẳng, lo lắng, trầm cảm.
Hen suyễn cũng có thể dẫn đến tình trạng bệnh.
Lý nghiêm trọng bao gồm viêm phổi, sẩy thai sinh non, các ống phế quản bị thu hẹp vĩnh viễn trong phổi, ung thư phổi, suy hô hấp.
Phòng ngừa hen suyễn bằng nhiều cách khác nhau như tránh các tác nhân gây bệnh, tuân thủ hướng dẫn của bác sĩ về dùng thuốc điều trị hen suyễn, theo dõi tình trạng bệnh, tìm hiểu các dấu hiệu khiến bệnh trở nên tồi tệ hơn, nên chuẩn bị một thiết bị đo lưu lượng đỉnh.
Bệnh nhân có thể xin lời khuyên từ bác sĩ để tiêm phòng vaccine một số bệnh để giảm nguy cơ diễn biến nặng của hen phế quản như vaccine COVID-19, cúm, viêm phổi, zona, ho gà.
Ngoài ra, người bệnh nên duy trì cân nặng hợp lý, chế độ ăn uống lành mạnh, bỏ hút thuốc, tập thể dục thường xuyên, tránh căng thẳng.
bệnh nhân có thể xin lời khuyên từ bác sĩ để tiêm phòng vaccine một số bệnh để giảm nguy cơ diễn biến nặng của hen phế quản như vaccine covid mười chín cúm viêm phổi zona ho gà